Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1, thành phố Hà Nội.
Đã tiếp xúc cử tri tại các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình và Tây Hồ để báo cáo kết quả kỳ họp thứ nhất.
Quốc hội khóa 14, nhiệm kỳ 2016-2021, đồng thời lắng nghe những tâm tư, nguyện vọng.
Và những vấn đề cử tri kiến nghị.
Tại các buổi tiếp xúc, tất cả cử tri đều bày tỏ niềm vui mừng phấn khởi trước thành công.
Của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, bầu cử Quốc hội và Hội đồng nhân dân các cấp khóa 14.
Nhiệm kỳ 2016-2021, thể hiện sự tin tưởng và ủng hộ tuyệt đối với Đảng, Nhà nước, Quốc hội và Chính phủ.
Qua phát biểu của các cử tri, có thể khẳng định niềm tin của nhân dân tiếp tục tăng lên.
Và kỳ vọng rất nhiều sau những đổi mới và sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ của Trung ương.
Quốc hội, Chính phủ để giải quyết các vấn đề lớn, hệ trọng của đất nước.
Các vị lãnh đạo đứng đầu nhà nước, Chính phủ, Quốc hội tuyên thệ nhậm chức trước lá cờ Tổ quốc thiêng liêng.
Trước Quốc hội, trước nhân dân đã tạo ra một luồng sinh khí mới.
Làm cho nhân dân có một niềm tin mới vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Tôi và đông đảo cử tri tin tưởng tuyệt đối vào sự lãnh đạo của Đảng.
Cộng sản Việt Nam tin tưởng tuyệt đối vào lời tuyên thệ ngắn gọn.
Những súc tích của các vị lãnh đạo toàn dân tộc.
Trước toàn dân tộc, nó đã gây cảm xúc và dấu ấn không bao giờ có thể phai mờ trong tâm trí cử tri.
Hơn nữa trong tâm trí của các thế hệ hôm nay và các thế hệ mai sau nữa.
Tuy nhiên bên cạnh đó, cử tri cũng đã kiến nghị nhiều ý kiến tập trung vào các vấn đề đang được dư luận xã hội quan tâm.
Đề nghị Quốc hội tăng cường công tác giám sát, ngăn chặn như vấn đề an ninh quốc phòng.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, công tác nhân sự tại một số cơ quan bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Công tác điều tra nguyên nhân đối với sự cố môi trường biển vừa qua tại một số tỉnh ven biển miền Trung.
Công tác đền ơn đáp nghĩa và chính sách đối với thương binh liệt sĩ, người cao tuổi.
Một số vấn đề khác liên quan đến thành phố Hà Nội như trồng cây xanh, các dự án xây dựng, dân sinh.
Tôi đề nghị Quốc hội, Chính phủ xem xét kiểm tra thẩm định lại kỹ từng vụ việc cụ thể, xác định rõ sai phạm.
Và xử lý nghiêm, tránh tái phạm, gây hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến đời sống của nhân dân.
Đồng thời lấy lại được lòng tin của nhân dân vào Đảng và Chính phủ.
Bên cạnh những việc lựa chọn cán bộ đủ tiêu chuẩn thì khâu sử dụng cán bộ phải đúng lúc, đúng chỗ mới phát huy được hiệu quả cao.
Nếu một cán bộ ở vị trí không phát huy được vai trò của mình, cần sử dụng sang việc khác hợp lý hơn.
Vì vậy chúng tôi đề nghị Đảng, Quốc hội cần có cơ chế hay quy chế.
Về sử dụng cán bộ ngay trong nhiệm kỳ.
Những cán bộ chủ trì các cấp nếu trong 1/3 hoặc 1/2 nhiệm kỳ.
Không tạo được sự bứt phá phát triển trong lĩnh vực mình phụ trách.
Thì nên điều chuyển sang vị trí khác theo hướng có lên, có xuống, có vào, có ra.
Để đưa những đồng chí có năng lực, có trách nhiệm thay thế.
Phát biểu ý kiến tại các buổi tiếp xúc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiếp thu.
Cảm ơn cử tri đã có nhiều ý kiến phong phú, thẳng thắn, tâm huyết, trách nhiệm và xây dựng.
Tập trung trí tuệ, đề cập sâu sắc tới những vấn đề lớn của đất nước.
Tổng Bí thư cho rằng các buổi tiếp xúc cử tri ngày càng được cải tiến, sôi nổi.
Đóng góp nhiều ý kiến thiết thực, hiệu quả, toàn dân cùng bàn việc nước.
Điều này cần được phát huy hơn nữa.
Tổng Bí thư đồng tình với ý kiến của nhiều cử tri băn khoăn về những vấn đề đặt ra như.
Kinh tế xã hội phát triển nhưng chưa vững chắc, nợ xấu nợ công, công tác cán bộ.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực, vấn đề môi trường, các mặt trái của chính sách còn nhiều.
Tổ chức bộ máy nhà nước còn cồng kềnh, việc tách nhập còn nhiều bất cập.
Do vậy, hoạt động của Quốc hội cần tiếp tục đổi mới, công tác kiểm tra giám sát cần thiết thực hiệu quả.
Cán bộ nói phải đi đôi với làm. Công tác xây dựng luật phải làm tốt hơn.
Không để xảy ra sai sót như Bộ luật Hình sự sửa đổi năm 2015.
Theo nguyện vọng của cử tri, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã trả lời một số vấn đề mà cử tri quan tâm.
Trên cơ sở những ý kiến các bác, các đồng chí.
Thì chúng tôi sẽ báo cáo với các cơ quan có trách nhiệm, nhất là với Quốc hội.
Rồi cũng riêng về phần mình với tư cách là Tổng Bí thư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng chúng tôi cũng sẽ phối hợp với các cơ quan để làm tốt hơn.
Hoặc là chỉ đạo các cơ quan trong phạm vi quyền hạn trách nhiệm của mình để làm tốt hơn.
Quốc hội cũng đang đổi mới theo cái hướng.
Mà chúng ta vẫn nói lâu nay. Và tại phiên họp Quốc hội vừa rồi, ở cái buổi khai mạc.
Thì tôi cũng thay mặt cho Trung ương Đảng có một cái phát biểu.
Đấy chính là tư tưởng đổi mới và tiếp tục hoàn thiện hơn nữa.
Cái hoạt động của Quốc hội ta trong 5 năm sắp tới, một nhiệm kỳ tới.
Xin cảm ơn các bác.